Tại ga Hải Phòng, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã tổ chức khai trương đoàn tàu hàng chuyên tuyến Hải Phòng Việt Nam đến Khai Viễn, Côn Minh Trung Quốc và ngược lại.
Với hành trình có cự ly vận chuyển là 610 km, thời gian chạy tàu là 29 giờ, không kể thời gian khai báo thủ tục hải quan.
Đoàn tàu hàng chuyên tuyến liên vận Hải Phòng Khai Viễn được triển khai với hai đội tàu đi và về trong ngày đêm, với 450 toa xe thành cao chạy thẳng từ Hải Phòng, Lào Cai, Khai Viễn và ngược lại.
Hàng hóa vận chuyển từ Hải Phòng đi bao gồm lưu huỳnh và tinh quặng kẽm, hàng hóa chuyển về Hải Phòng chủ yếu là phân bón.
Thời gian chạy tàu 29 giờ, không kể thời gian thực hiện thủ tục.
Việc kiểm soát hàng hóa được thực hiện tại ga Khai Viễn và ga Lào Cai.
Việc đưa vào khai thác đoàn tàu này có ý nghĩa kinh tế xã hội rất lớn, không chỉ kết nối vận chuyển hàng hóa mà còn mở rộng phát triển khu vực khối cảng biển Hải Phòng, cảng biển lớn nhất miền Bắc.
Theo đó, thành phố Hải Phòng sẽ tạo mọi điều kiện hỗ trợ để làm tốt công tác vận tải hàng hóa qua đường sắt.